Việc đẩy mạnh hoạt động xúc tiến du lịch được coi là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của du lịch Việt Nam.
Để giải đáp các băn khoăn, thắc mắc của bạn đọc về vấn đề quảng bá du lịch.
Đồng thời góp phần thúc đẩy quảng bá du lịch Việt Nam nhằm làm đòn bẩy phát triển du lịch.
Báo Nhân dân đã tổ chức chương trình tọa đàm trực tuyến với chủ đề Quảng bá du lịch cần những bước đột phá.
Với sự tham gia của đại diện Tổng cục Du lịch, Hội đồng Tư vấn Du lịch Quốc gia.
Hiệp hội Lữ hành Việt Nam và một số doanh nghiệp du lịch tiêu biểu.
Buổi tọa đàm là cơ hội để các khách mời trao đổi và góp tiếng nói trong các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch ở Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các khách mời đã trao đổi và thảo luận nhiều vấn đề cụ thể trong việc xúc tiến quảng bá du lịch.
Như các vấn đề về ngân sách, chính sách thị thực, áp dụng công nghệ 4, vai trò nhạc trưởng của Tổng cục Du lịch.
Dựa trên nội dung các câu hỏi của bạn đọc gửi về, các khách mời đã phân tích và trao đổi.
Từ đó đặt ra nhiều đề xuất liên quan đến chính sách, góp phần nâng cao cả về số lượng và chất lượng du khách đến Việt Nam.
Giúp ngành du lịch có bước đột phá trong thời gian tới.